Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tính đến cuối ngày năm tháng 11, trên địa bàn tỉnh đã có 3 người chết do lũ lụt.
Toàn tỉnh cũng đã tổ chức sơ tán hơn 20.000 hộ dân đến các địa điểm trú ẩn an toàn.
Đến 17 giờ chiều ngày 5 tháng 11, nhiều địa phương trên địa bàn xã Hương Thủy bị cô lập hoàn toàn.
Đặc biệt là hai xã Thủy Thanh và Thủy Vân.
Nhiều khu vực dân cư bị ngập sâu từ 40 đến 100 cm, hàng trăm hecta hoa màu và hơn 11 hecta hồ cá.
Ở xã Thủy Tân bị ngập úng hoàn toàn. Đặc biệt tại xã Thủy Thanh có hai người mất tích.
Tính đến cuối ngày 5 tháng 11, tại Thừa Thiên Huế đã có 20.859 hộ dân được sơ tán đến các địa điểm trú ẩn an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo và Đại học Huế đã có phương án cho học sinh sinh viên nghỉ học.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 11 để tránh lũ lụt.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại.
Về người và tài sản của nhân dân trước tình hình mưa bão còn diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo tỉnh và các lực lượng chức năng ở Thừa Thiên Huế đã tổ chức các đoàn kiểm tra.
Nắm bắt tình hình mưa bão tại các địa phương để có phương án xử lý kịp thời.